Tại Hà Nội, Bộ Công Thương đã tổ chức lễ công bố chương trình Hành động vì an toàn thực phẩm ngành công thương năm 2000.
Năm thứ hai được tổ chức, chương trình hướng đến các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh thực phẩm và cộng đồng người tiêu dùng.
Với hai thông điệp, tôi hành động vì an toàn thực phẩm và xây dựng cộng đồng hành động vì an toàn thực phẩm.
Bộ Công Thương là một trong ba cơ quan được chính phủ giao triển khai công tác quản lý nhà nước về an toàn thực phẩm.
Thời gian qua, Bộ đã quyết liệt triển khai đồng bộ nhiều giải pháp nhằm xây dựng phát triển thị trường thực phẩm an toàn.
Áp dụng các phương thức quản lý tiên tiến, bảo đảm chất lượng, an toàn và truy xuất được nguồn gốc.
Đồng thời phối hợp với các bộ ngành kiểm soát và ngăn chặn việc sản xuất kinh doanh hàng thực phẩm giả.
Kém chất lượng, nhập lậu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong bối cảnh tình hình vệ sinh an toàn thực phẩm và quản lý nguồn gốc thực phẩm còn khó khăn.
thì hành động vì an toàn thực phẩm là rất cần thiết. An toàn thực phẩm là vấn đề rất quan trọng. Vì thế Quốc hội đã có giám sát tối cao về vấn đề an toàn thực phẩm và cũng đã ban hành luật về an toàn thực phẩm. Nhưng để vào cuộc sống thì cả xã hội phải chung sức, chung lòng thì lúc ấy luật mới đi vào cuộc sống. Và tôi thấy ngày hôm nay lễ công bố cái chương trình hành động về an toàn thực phẩm của ngành công thương là một vấn đề rất cần thiết để đưa luật vào cuộc sống.
Bởi vì vấn đề an toàn thực phẩm là vấn đề cực kỳ quan trọng, nó ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân, đến cộng đồng, không chỉ hiện tại mà cả tương lai.
Trong khuôn khổ chương trình cũng đã diễn ra nhiều hoạt động như trải nghiệm thực phẩm an toàn.
Với sự góp mặt của nhiều doanh nghiệp sản xuất kinh doanh thực phẩm.
Thể hiện cam kết đồng hành cùng Bộ Công Thương trong các hành động vì an toàn thực phẩm và uống có trách nhiệm.
Chúng tôi luôn đồng hành và khuyến khích các hộ nông dân cũng như các hợp tác xã.
Áp dụng cái mô hình thân thiện môi trường và mô hình hữu cơ trong quá.
Sản xuất thì đối với cái mô hình này thì người dân sẽ sử dụng các cái quy luật tự nhiên.
Không sử dụng các sản phẩm hóa chất độc hại sẽ góp phần cho chất lượng sản phẩm sẽ tốt hơn tới tay người tiêu dùng.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Bộ Công Thương cùng đại diện các cơ quan quản lý nhà nước.
Hiệp hội ngành hàng, cộng đồng doanh nghiệp nhấn nút thực hiện nghi thức xây dựng cộng đồng hành động.
Vì an toàn thực phẩm, trao biểu trưng cộng đồng hành động vì an toàn thực phẩm cho các đơn vị và cá nhân tiêu biểu.